Đoàn công tác của Bộ Y tế do Bộ trưởng Nguyễn Thị Kim Tiến dẫn đầu đã có chuyến khảo sát tại trạm y tế vùng biên giới.
Thuộc xã Mỹ Quý Tây, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Long An và làm việc với Ủy ban nhân dân tỉnh về các hoạt động y tế của địa phương.
Trạm y tế xã Mỹ Quý Tây là một trong năm trạm nằm ở khu vực vành đai biên giới Việt Nam và Campuchia.
Bình quân mỗi ngày, trạm tiếp nhận khám chữa bệnh cho hơn 30 người dân hai nước.
Tại điểm khảo sát, Bộ trưởng Bộ Y tế thăm hỏi, động viên đội ngũ cán bộ y tế và tìm hiểu về cơ sở vật chất y tế.
Và tình hình chăm sóc sức khỏe, thực hiện công tác phòng chống dịch bệnh.
Ủy ban nhân dân tỉnh Long An kiến nghị với Bộ Y tế hỗ trợ hướng dẫn kỹ thuật cho tỉnh thực hiện thí điểm mô hình trạm y tế khu vực nông thôn.
Có chính sách đặc thù cho những tỉnh giáp danh các thành phố lớn trong việc sử dụng quỹ bảo hiểm y tế.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến cho rằng mô hình trạm y tế khu vực là cách làm sáng tạo.
Nếu thực hiện tốt sẽ phát huy hiệu quả mạng lưới y tế cơ sở, tránh lãng phí trong đầu tư.
Bộ trưởng cũng đề nghị Long An sớm hình thành trung tâm kiểm soát bệnh tật.
Thực hiện tốt công tác đào tạo và lập đề án thu hút nguồn nhân lực chất lượng cao nhằm hạn chế tình trạng thiếu bác sĩ.